Hội nghị toàn quốc sơ kết 2 năm thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị khóa 12 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đã diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự hội nghị. Cùng dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong 2 năm qua, việc thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Gắn với việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đã và đang đạt được những kết quả quan trọng, bước đầu đã ngăn chặn được sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống và những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Việc thực hiện chỉ thị 05 từng bước tạo sự chuyển biến tích cực về nhận thức và hành động trong Đảng.
Trong hệ thống chính trị và nhân dân.
Các mô hình hay, cách làm mới, các tập thể và cá nhân điển hình tiên tiến xuất hiện ngày càng nhiều.
Trên nhiều lĩnh vực ở các tầng lớp nhân dân.
Nội dung học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Được đưa vào trong sinh hoạt tri bộ, qua đó góp phần nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ.
Năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng, của các cấp chính quyền đoàn thể.
Bên cạnh những kết quả đạt được, hội nghị cũng chỉ ra những hạn chế khuyết điểm cần khắc phục.
Đó là việc thực hiện chỉ thị 05 chưa tạo ra được sự chuyển biến toàn diện, đồng bộ ở tất cả các cấp, các ngành.
Tinh thần tự phê bình và phê bình còn yếu, chưa chủ động đấu tranh với những biểu hiện suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, công tác thông tin, tuyên truyền trong một số thời điểm chưa thường xuyên.
Thiếu trọng tâm trọng điểm.
Hội nghị cũng đề ra phương hướng, một số nhiệm vụ, giải pháp cụ thể để thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Trong thời gian tới đạt hiệu quả thiết thực hơn.